Thông tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong xảy ra vào sáng nay trên quốc lộ 37 đoạn qua tỉnh Yên Bái.
Vào thời điểm này, xe đầu kéo biển kiểm soát 19C 69155 kéo theo rơ móc mang biển 20R 00442 chở than do anh Phạm Văn Toán.
Sinh năm 1988, chú Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ, điều khiển theo hướng Yên Bái Tuyên Quang.
Khi đến địa điểm trên, xe bất ngờ lật đè lên xe máy.
Trên xe có hai mẹ con đang di chuyển cùng chiều làm hai người này tử vong.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe đầu kéo vào cua rồi bị lật.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra xác minh và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.